Thực hiện kế hoạch của Ban An toàn Giao thông Quốc gia năm 2020, mới đây tại trường Trung học phổ thông Dương Tự Minh, thành phố Thái Nguyên.
Ban An toàn Giao thông tỉnh Thái Nguyên tổ chức lễ phát động gia quân hưởng ứng năm an toàn giao thông năm 2020.
Và bảo đảm trật tự an toàn giao thông Tết Nguyên đán, lễ hội xuân Canh Tý 2020.
Năm 2020 là năm đầu tiên cả nước thực hiện luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Vì vậy, Chính phủ đã chỉ đạo triển khai năm an toàn giao thông 2020 với chủ đề đã uống rượu bia không lái xe.
Do đó, Ban An toàn giao thông tỉnh đề nghị các sở ngành và địa phương tập trung thực hiện kế hoạch năm an toàn giao thông 2020.
Với tinh thần trách nhiệm và quyết tâm cao, coi đó là một trong những nhiệm vụ trọng tâm để chỉ đạo triển khai hiệu quả.
Đặc biệt sẽ tập trung đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật, xây dựng văn hóa giao thông về luật phòng chống tác hại của rượu bia.
Cũng như các quy định chế tài xử phạt vi phạm về an toàn giao thông.